Phát biểu tại Đại hội đồng IPA 41 sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch ASEAN 2020 cũng khẳng định.
Năm 2020 mang nhiều ý nghĩa quan trọng, đánh dấu 5 năm hình thành cộng đồng ASEAN kề vai sát cánh, phối hợp hiệu quả vì những mục tiêu chung của khối.
Chủ đề của ipa 41 là ngoại giao nghị viện vì cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Đã thể hiện cam kết và sự ủng hộ mạnh mẽ của ipa và các nghị viện thành viên.
Do đó, Thủ tướng mong rằng các nghị sĩ, nghị viện thành viên IPA tập hợp ý chí nguyện vọng của người dân.
Đưa ra khuyến nghị và cùng chính phủ các nước ASEAN thể hiện trong các quyết sách về phương hướng phát triển của ASEAN.
Hình thành tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025, lấy người dân làm trung tâm và đề cao đối thoại trong các buổi trao đổi, làm việc và trong các chương trình nghị sự.
Việt Nam có câu lửa thử vàng, gian nan thử sức.
Dù khó khăn nhưng chúng tôi nỗ lực hoàn thành tốt.
Năm Chủ tịch ASEAN 2020 và tin tưởng rằng với sự chung tay của các chính phủ, các nghị viện thành viên ASEAN.
Sẽ tự tin tiếp tục tiến bước trên con đường xây dựng thành công cộng đồng đoàn kết, tự cường, gắn kết và chủ động thích ứng.
Vì hòa bình, phát triển thịnh vượng và phồn vinh.
Với tinh thần đó, tôi xin chúc Đại hội đồng IPA lần thứ 41 thành công tốt đẹp.
Tôi xin chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc.
Và thành công.